Cá tra được coi là ngành kinh tế tỷ đô của nước ta bởi đã xuất khẩu tới 119 quốc gia trên thế giới.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của dịch Covid-19, việc tiêu thụ đang gặp khó khăn.
Để tháo gỡ, các bộ ngành đang hỗ trợ xúc tiến thương mại, đẩy mạnh tiêu thụ tại thị trường nội địa.
Hiện sản phẩm cá tra trên thị trường được các ngành chức năng quản lý chặt chẽ.
Bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm, giá khá hợp lý, nên người tiêu dùng hoàn toàn có thể yên tâm khi sử dụng.